Phẫn nộ, ông N nói. Ông Lê Văn Tê, người dân ở xã đảo Tam Hải cho biết, ở địa phương, Viên nổi tiếng là người cộc cằn thô lỗ. Hai vợ chồng Viên cưới nhau 6 năm nay, sau khi cưới sinh cháu thì gửi cháu cho bà ngoại chăm để hai vợ chồng vào thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân.
Nhưng do dịch Covid-19 nên cách đây mấy tháng, hai vợ chồng nó đưa nhau về lại quê nhà làm ăn.
Tuy nhiên khi về lại quê, Viên thường xuyên gây sự và đánh đập vợ vì ghen tuông, nên chị Lê Thị Tina đã trở lại thành phố Hồ Chí Minh để làm công nhân may cách đây 2 tháng, còn Viên ở nhà đi biển đánh cá.
Từ khi vợ nó đi đến nay, nó thường xuyên nổi tính nóng.
Rượu chè, dùng chất kích thích vào rồi đập bể đồ đạc trong nhà. Tính của thằng Viên rất cục cằn hung hăng, đến mẹ ruột của nó còn không chịu nổi tính của con mình nữa mà, ông Tê chia sẻ.
Như đã đưa tin, vào khoảng 19 giờ 30 phút tối 16 tháng 2, trong cơn cuồng ghen nhưng gọi điện cho vợ không được, nghi phạm Trần Văn Viên, 30 tuổi, ngụ xã Tam Hải, đã đến nhà mẹ vợ ở cùng làng, cõng cô con gái ruột của mình trên vai rồi ném xuống sông Trường Giang.
sau khi ném con ruột xuống sông trường giang ông tê chia sẻ ông tê nói
Xong, Viên bình thản đi về nhà nói lời từ biệt mẹ ruột và thú nhận vừa ném con xuống sông.
Biết tin, ông Lê Hạnh, 63 tuổi, cha vợ của Viên, đã đến công an xã Tam Hải trình báo.
Tiếp nhận vụ việc, chính quyền địa phương và hàng trăm người dân đã tổ chức lực lượng tàu thuyền tìm kiếm tung tích của bé gái xuyên đêm, đồng thời bắt giữ Viên để lấy lời khai.
Qua trích xuất camera tại khu vực xảy ra vụ việc, cảnh sát đã xác định vị trí bé gái bị ném xuống sông.
Đến 0 giờ 15 phút rạng sáng 17 tháng 2, nạn nhân đã được tìm thấy và hiện đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Mặc dù có quá khứ bất hảo, nhưng không ai có thể ngờ Viên lại có thể ra tay với chính con gái ruột của mình.
Những lời khai về lý do đoạt mạng con gái cùng với những hình ảnh thực nghiệm hiện trường càng cho thấy máu ghen tuông cùng hơi men đã làm mờ mắt người đàn ông này.
Liên quan đến vụ cha ném con xuống sông gây chấn động dư luận, Thượng tá Phạm Viết Tiến.
Trưởng công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam xác nhận đã bàn giao nghi can Trần Văn Viên, 30 tuổi, trú thôn Đồng Tuần.
Xã Tam Hải, Núi Thành cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra theo pháp luật.
Đại tá Tiến cho biết Viên bị cảnh sát điều tra về hành vi đoạt mạng người.
Trưa 17 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra đã dẫn giải Viên đến hiện trường vụ án là cầu Ông Hiển thuộc bến đò Tam Hải để thực nghiệm hiện trường.
Đây là vị trí mà Viên đã nhẫn tâm ném con gái.
Là cháu Trần Lê Yến V, sinh năm 2017 xuống sông Trường Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho hay tại trụ sở công an, Viên đã khai nhận hành vi của mình.
Viên cho rằng y gọi điện cho vợ đang ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng vợ không nghe máy.
Viên lập tức ghen tuông, nghi vợ ngoại tình.
Quá tức giận trước việc không nghe máy và cơn ghen bộc phát, Viên nảy sinh ý định kết liễu con gái để trả thù.
Viên đi từ nhà mình ở thôn Đồng Tuần đến nhà vợ cùng thôn để nói chuyện với mẹ vợ.
Đón con gái từ tay mẹ vợ, Viên bồng bé đi xuống bến đò Tam Hải rồi ra cầu Ông Hiển ném bé xuống sông.
Ném xong, Viên đi về nhà nói lời từ biệt mẹ mình và bị công an xã khống chế ngay sau đó.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 2, camera ghi lại toàn bộ cảnh Viên mang con gái là cháu V ra bờ sông và ném xuống.
Sau đó hàng trăm người dân, chính quyền địa phương đã tổ chức tìm kiếm cháu bé xuyên đêm.
Đến khoảng 0 giờ 15 phút ngày 17 tháng.
Thi thể cháu V được tìm thấy và bàn giao cho gia đình.
Toàn cảnh thực nghiệm hiện trường vụ cha ném con gái xuống sông Trường Giang.
Bên cạnh đó, Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành thực nghiệm hiện trường.
Nghi phạm Trần Văn Viên, 30 tuổi, chú thôn Đông Tuần, xã Tam Hải, Núi Thành.
Cha ruột của nạn nhân là cháu Trần Lê Yến V, sinh năm 2017, được đưa đến hiện trường để tiến hành thực nghiệm.
Xe công vụ của công an tỉnh Quảng Nam đưa nghi phạm Viên về lại thôn Đồng Tuần.
Để tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án theo trình tự pháp luật.
Theo lời khai, nghi phạm Viên vào tối 16 tháng 2 gọi điện thoại cho vợ.
Tuy nhiên vợ Viên không trả lời điện thoại nên hắn đã nảy sinh ý định kết liễu con để trả thù.
Buổi thực nghiệm dưới sự giám sát nghiêm ngặt của cơ quan cảnh sát điều tra.
Viện Kiểm sát tỉnh Quảng Nam cùng hàng trăm người dân xã Tam Hải.
Trong ảnh, viên bồng cháu V được làm từ bao cát.
Từ nhà vợ bắt đầu đi ra ngoài.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Viên đến nhà vợ trong lúc cháu V đang xem TV.
Viên bồng con rời khỏi nhà mẹ vợ.
Từ đây Viên đi thẳng ra cầu Ông Hiền ở bến đò Tam Hải để ném con xuống sông Trường Giang.
Toàn bộ hành vi của Viên bị camera an ninh của người dân xung quanh ghi lại.
Vi khai tại cơ quan điều tra vì vợ không nghe điện thoại nên ghen tuông.
Muốn đoạt mạng con gái để báo thủ vợ.
Hình ảnh Viên cõng cháu V ra khu vực cầu ông Hiển.
Để thực hiện hành vi tội ác bị camera an ninh ghi lại.
Khu vực cầu Ông Hải, nơi Viên ném cháu bé là nơi có nhiều tàu thuyền neo đậu.
Trong ảnh, Viên bồng bé V bao cát hướng thẳng ra nơi hắn ra tay tàn độc với chính con gái ruột.
Khoảnh khắc rợn người khi Viên nhẫn tâm ném bé V bao cát xuống sông Trường Giang vào đêm đen lạnh giá.
Kẻ thù ác sau khi gây án thản nhiên đi bộ về nhà, thông báo sự việc với mẹ ruột.
Hắn bị công an xã Tam Hải bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan công an dẫn giải Viên trở lại trại tạm giam để tiếp tục điều tra vụ án.
Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận vụ việc.
và đang thực hiện các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.
Rất đông người dân xã Tam Hải theo dõi quá trình thực nghiệm vụ án.
Ở địa phương, Viên là con trai cả trong gia đình có ba anh em.
Người này không tu trí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích và hay đập phá đồ đạc trong nhà.
Thưa quý vị.
Chỉ vì giây phút ghen tuông mù quáng với vợ.
Đối tượng đã ra tay tước đoạt mạng sống của người con mình từng yêu thương hết mực.
Quá trình điều tra vẫn đang diễn ra và cơ quan chức năng sẽ đưa ra mức án thích đáng cho kẻ thù ác.
Tuy nhiên ngay lúc này, chắc hẳn đối tượng đang phải chịu sự dằn vặt.
Day dứt từ bản án của tòa án lương tâm vì chính những tội ác mà hắn đã gây ra.
Những tin tức tiếp theo của vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.